Và vừa hôm qua thì tại tỉnh Bình Dương đã xảy ra vụ cháy tại quán karaoke cũng đã khiến hàng chục người thương vong.
Vâng, sau những vụ cháy thì rất cần rút ra bài học sâu sắc cho những người kinh doanh dịch vụ phòng hát karaoke.
Cũng như là bản thân khách hàng khi sử dụng dịch vụ để không còn những vụ việc thương tâm.
Vâng, diễn biến vụ cháy thì sẽ được chúng tôi chuyển đến quý vị và các bạn trong ít phút nữa của chương trình.
Còn bây giờ xin mời quý vị cùng cập nhật những tin tức an ninh trật tự nổi bật trong 24 giờ qua.
Đã tìm thấy 12 thi thể trong vụ cháy. Hiện công an tỉnh Bình Dương vẫn đang phong tỏa hiện trường để tìm kiếm những người còn mắc kẹt bên trong. Đến khuyên can vợ chồng em gái cãi nhau, Phan Văn Út là anh vợ đã xảy ra mâu thuẫn với em rể là Lê Văn Sẵn.
Sinh năm 1989, trú tại thị trấn Vĩnh Thạnh Trung, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Trong lúc xô xát, Út đã dùng kéo đâm vào ngực trái của Sẵn một nhát khiến Sẵn tử vong.
Với hành vi giết người, Phan Văn Út đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Sau một thời gian bỏ trốn, ba đối tượng trong vụ băng nhóm áo cam gây hỗn chiến tại quận Bình Tân đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tp Hồ Chí Minh bắt giữ.
Trong ba đối tượng thì có hai đối tượng cầm đầu băng nhóm áo cam với cả trăm đối tượng tham gia vụ hỗn chiến ở quán nhậu Ốc Hương, quận Bình Tân hôm 5 tháng 6 năm 2020 khiến một số người bị thương.
Kiểm tra kho hàng của Phạm Thị Nga, sinh năm 1980.
Và cửa hàng kinh doanh của Nguyễn Văn Quỳnh, sinh năm 1988, cùng trú tại huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Lực lượng chức năng đã phát hiện trong kho và tại cửa hàng có khoảng gần 18.000 chiếc bánh trung thu nhãn mác nước ngoài.
Chủ số hàng của hai cơ sở trên đều không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số hàng hóa.
22 triệu học sinh cả nước đã chính thức bước vào năm học mới.
Đây là năm học được ngành giáo dục và đào tạo xác định với chủ đề đoàn kết sáng tạo, ra sức phấn đấu hoàn thành tốt các nhiệm vụ và mục tiêu đổi mới, củng cố và nâng cao chất lượng giáo dục và đào tạo.
Vâng, dự lễ khai giảng năm học mới 2022-2023, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính mong thầy cô, phụ huynh không vì bệnh thành tích mà áp đặt làm tổn thương trẻ.
Đồng thời tôn trọng sự khác biệt của mỗi học sinh.
Ý kiến của Thủ tướng thì đã nhận được sự hưởng ứng và kỳ vọng của cộng đồng mạng. Chúng ta đừng vì bệnh thành tích áp đặt mà làm tổn thương con trẻ. Chúng ta dạy các cháu hình thành nhân cách về tình yêu thương, trung thực, lòng nhân ái, sự nỗ lực, sống có lý tưởng, học cách vươn lên từ khó khăn gian khổ, tự lực tự cường, trên nguyên tắc tôn trọng sự khác biệt của mỗi cháu, khuyến khích sự sáng tạo, tìm hiểu, tiếp thụ tri thức dân tộc và nhân loại, tư duy phản.
Khát vọng cống hiến.
Đây là điều được Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh trong phát biểu tại lễ khai giảng năm học mới.
Tại trường tiểu học Đoàn Thị Điểm, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội, ngày 5 tháng 9 vừa qua.
Ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng nhận được sự ủng hộ, hoan nghênh của đông đảo cư dân mạng.
Lời Thủ tướng rất là ý nghĩa, mong các cấp quản lý, giáo viên và gia đình biến những điều đó thành hiện thực.
Hoan nghênh ý kiến của Thủ tướng, nỗi nhức nhối nhiều năm của ngành giáo dục với lời.
Chia sẻ chân thành của Thủ tướng, hy vọng các ban ngành của Bộ Giáo dục và Đào tạo đưa ra các giải pháp nâng cao đời sống cho giáo viên.
Và giảm áp lực vô hình của học sinh, đặc biệt các em tiểu học và lớp 12.
Rất chính xác, đừng vì bệnh thành tích, đừng vì danh hiệu mà để con đánh mất sự hồn nhiên của tuổi thơ.
Hãy dành cho con trẻ thời gian vui chơi, thời gian hoạt động để phát triển thể lực.
Lời nói của Thủ tướng rất hay, rất ý nghĩa.
Hy vọng ngành giáo dục và các bậc phụ.

Cho con trẻ phát triển trong môi trường lành mạnh.
Đừng ép con phải chạy đua theo bệnh thành tích của nhà trường và cha mẹ.
Trong bài phát biểu của mình, Thủ tướng chia sẻ nỗi vất vả của các thầy cô để dạy dỗ các em học sinh.
Nhưng các thầy cô giáo cần nỗ lực hơn nữa.
Với phương châm nhà trường là nền tảng, học sinh là trung tâm, thầy cô là động lực.
Mỗi ngày đến trường là một ngày vui.
Thủ tướng cũng chỉ đạo ngành giáo dục sớm giải quyết ba thiếu.
Là thiếu giáo viên, thiếu lớp học, thiếu sách giáo khoa.
Đây cũng là những điều được cư dân mạng kỳ vọng.
Mong các thầy cô giáo luôn dồi dào sức khỏe, tận tâm với công việc mà mình đã lựa chọn.
Và làm những điều tốt nhất cho các em.
Chúc cho một niên học gặt hái nhiều thành quả tốt đẹp nhất.
Không có gì tốt hơn khi ngành giáo dục đào tạo được học sinh, sinh viên có nhân cách tốt, đạo đức tốt, tài năng tốt thật sự.
Đã đến lúc tập trung ưu tiên cho ngành giáo dục nhiều hơn và hiệu quả hơn.
Đã vào năm học mới.
Nhưng vẫn còn tình trạng thiếu giáo viên, thiếu sách giáo khoa.
Mong ngành giáo dục có phương án giải quyết tình trạng này để tạo điều kiện tốt nhất cho các con khi đến trường.
Tôi mong một ngày nào đó, học sinh không còn bị xếp hạng trong lớp.
Điểm số đối với mỗi em là bí mật.
Các em có nhiều thời gian cho năng khiếu, vui chơi và phát huy thế mạnh của mình.
Sau 2 năm ảnh hưởng nặng nề của dịch Covid.

ngành giáo dục bước vào năm học hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
2022-2023.
Với một tâm thế mới.
Được xác định là năm trọng tâm triển khai nhiệm vụ đổi mới giáo dục.
Mặc dù có sự chuẩn bị kỹ lưỡng cho năm học mới.
Nhưng thực tế cho thấy.
năm học mới hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
Việc trang bị cơ sở vật chất trường lớp học.
Còn gặp nhiều khó khăn trong việc đáp ứng nhu cầu đổi mới giáo dục.
Những vấn đề về sách giáo khoa, trang thiết bị dạy học.
Vẫn là gánh nặng đối với một số học sinh.
Tình trạng lạm thu đầu năm học.
Những nỗi lo về dịch bệnh.
nhất là dịch Covid-19 vẫn hiện hữu.
Để vượt khó.
Đạt kết quả tích cực.
Đông đảo cư dân mạng cho rằng.
Không chỉ cần sự nỗ lực của riêng ngành giáo dục.
Mà còn cả sự chung tay góp sức.
Của các bậc phụ huynh và toàn xã hội.
Ngay từ đầu năm học.
Năm học mới đã chính thức bắt đầu.
Hãy cùng chia sẻ những ý kiến, quan điểm.
Cũng như kỳ vọng của bạn với chúng tôi.
Trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Theo thống kê.
Của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Trong 6 tháng đầu năm 2000.
Toàn quốc đã xảy ra hơn 5.700 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 3.314 người.
Làm bị thương 3.690 người.
Vâng, có nhiều nguyên nhân dẫn đến tình trạng này.
Song nguyên nhân hàng đầu.
Là do ý thức của người tham gia giao thông còn kém.
Vì vậy, để giảm nguy cơ.
Và mức độ mất an toàn giao thông như hiện nay.
Thì giải pháp quan trọng hàng đầu.
Là nâng cao ý thức của người tham gia giao thông. Hiện trường vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại thành phố Vĩnh Long. Xe ô tô biển số 64E 00027 do Đỗ Hữu Hiếu sinh năm 1976 điều khiển, lưu thông hướng từ phường 1 về phường 4. Đến đoạn ngã tư giao nhau.
hiện trường vụ an toàn giao thông
Cho gọn gàng không cho nó gọn gàng chứ không biết là cái đó là vi phạm. Chung thì qua đó nghe giải thích được thì coi như là hàng thì thay đổi kết cấu gì đó.
Sai thì giờ thôi tự mình tháo gỡ ra để khắc phục, từ đây sau mình không có hàng nữa. Nhằm nâng cao ý thức của người tham gia giao thông, những chuyến xe tuyên truyền lưu động như thế này đang được lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Vĩnh Long triển khai thường xuyên. Học sinh, sinh viên là một trong những đối tượng được lực lượng cảnh sát giao thông.
Đặc biệt chú trọng tuyên truyền.
Bởi đây là những đối tượng có tâm lý chủ quan.
Và coi thường pháp luật khi tham gia giao thông.
Công tác tuyên truyền.
Nâng cao ý thức của người tham gia giao thông.
Cần được xác định là nhiệm vụ trọng tâm.
Và triển khai thường xuyên, liên tục.
Chứ không chỉ trong mỗi đợt ra quân.
Hay cao điểm.
Bản thân tôi nhận thấy.
Các cơ quan chức năng cũng đã.
Vào cuộc để đảm bảo an toàn cho người dân.
Đối với người dân thì mình cũng nâng cao ý thức.
Thường xuyên theo dõi.
Các cái thông tin để cập nhật.
Về các cái quy định.
Các cái luật để đảm bảo an toàn.
Giao thông cho mọi người và mọi nhà.
Trong 7 tháng đầu năm 2000.
Tình hình trật tự an toàn giao thông.
Trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long đã giảm cả ba tiêu chí.
Tuy nhiên, trong thời gian gần đây.
Lại đang có chiều hướng gia tăng trở lại.
Toàn tỉnh đã xảy ra 79 vụ.
Làm chết 56 người, bị thương 49 người.
Thiệt hại tài sản khoảng
Tỷ đồng.
Trong đó, địa điểm, khu vực xảy ra nhiều.
Vẫn là trên các tuyến quốc lộ và các huyện.
Có tuyến quốc lộ đi qua như huyện Long Hồ.
Và thành phố Vĩnh Long.
Chức năng đã tăng cường từng kiểm soát.
Thực hiện đồng bộ các giải pháp.
Số vụ vi phạm.
Thì tăng hơn so với.
Thời gian trước, đồng thời là ý thức.
Của người tham gia giao thông cũng dần dần.
Được nâng cao. Thì thời gian tới.
Để tiếp tục thực hiện kế hoạch cao điểm.
Thực hiện ý kiến.
Chỉ đạo ban giám đốc.
Về phía đơn vị phòng cảnh sát giao thông.
Cũng tiếp tục chỉ đạo cho các đội nghiệp vụ.
Phổ biến cán bộ chiến sĩ.
Trong từng ca tuần tra kiểm soát.
Phát huy tinh thần trách nhiệm.
Nêu cao ý thức phục vụ nhân dân.
Chấp hành nghiêm điều lệnh công an nhân dân.
Trước những diễn biến gia tăng về số vụ tai nạn giao thông.
Tại tỉnh Vĩnh Long nói riêng và cả nước nói chung.
Thì một giải pháp được xác định.
Quan trọng hàng đầu.
Chính là cần nâng cao ý thức của người tham gia giao thông.
Chỉ khi nào tất cả mọi người nâng cao ý thức.
Và tự giác chấp hành các quy định về an toàn giao thông.
Thì mới có thể hạn chế tai nạn xảy ra. Thưa quý vị và.
để có thể phân tích cụ thể hơn về vấn đề này

Vâng, xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân. Vâng, thưa ông, qua theo dõi thì.
Thời gian vừa qua ông đánh giá như thế nào?
Về việc chúng ta đã bổ sung và hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Cũng như là các cái văn bản quy phạm pháp luật có liên quan.
Để chúng ta quản lý tốt hơn về đất đai cũng như là sử dụng đất đai ạ?
Vâng, có thể đầu tiên phải khẳng định rằng.
Đất đai đó là một cái nguồn tài nguyên.
Một cái tài sản.
Có thể nói là vô giá.
Do đó mà cái việc mà chúng ta quản lý sử dụng đất đai làm sao.
Cho nó có tiết kiệm, hiệu quả.
Là một trong những mục tiêu rất quan trọng.
Chính vì vậy mà bên cạnh các cái việc.
Các cái luật có liên quan đến ví dụ như là luật đất đai 2013.
Mà chúng ta đang trong cái tiến trình hoàn thiện các cái dự thảo.
Để chúng ta có thể ban hành một cái luật đất đai mới.
Thì các cái luật liên quan của chúng ta.
Cũng đang được trong cái quá trình sửa đổi.
Tôi đơn cử ví dụ như là liên quan tới luật về giá.
Hay là luật quy hoạch trước đây chúng ta mới ban hành.
Và thậm chí tập số có tới 22.
Cái luật mà có liên quan tới cái luật đất đai.
Mà chúng ta cũng dự định sẽ sửa trong thời gian tới.
Như vậy có thể đánh giá một cách khái quát.
Là chúng ta đang có một cái nỗ lực rất lớn.
Trong việc hoàn thiện cái thể chế liên quan tới quản lý và sử dụng đất đai.
Bên cạnh đó thì như vừa nêu.
Ngoài cái việc là hoàn thiện các cái luật trực tiếp về đất đai.
Cũng như luật liên quan.
Thì chúng ta còn có hàng loạt các cái nghị quyết.
Các cái quyết định.
Cũng như là các cái văn bản pháp lý dưới luật.
Để làm sao mà chúng ta có thể điều chỉnh.
Các cái hành vi, các cái hoạt động.
Liên quan đến vấn đề quản lý sử dụng đất đai.
Làm sao cho nó tiết kiệm và hiệu quả.
Và tôi cũng đánh giá rất cao.
Cái việc là chúng ta gắn cái quy hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Với cái việc kế hoạch.
Cũng cái quy hoạch về sử dụng đất đai.
Từ trung ương cho đến địa phương.
Thì đây là những cái biện pháp làm rất là đồng bộ.
Nó thể hiện cái việc mà chúng ta rất là quan tâm.
Cũng như là nâng cao cái khả năng, cái trình độ chúng ta.
Trong vấn đề về quản lý và sử dụng đất đai có hiệu quả.
Vâng, có thể thấy rằng là thực tế thì cũng đang đặt ra.
Cái yêu cầu quy định của pháp luật trong lĩnh vực này.
Là phải chặt chẽ, thống nhất và đồng bộ hơn nữa.
Và đặc biệt là trong các cái quy định về thu hồi đất, giải phóng mặt bằng.
Để làm sao mà hài hòa được lợi ích.
Trong quá trình chuyển đổi đất đai theo quy hoạch.
Đặc biệt là chúng ta có thể đảm bảo cho cái người bị thu hồi đất.
Trong có một cái cuộc sống và sinh kế tốt hơn.
Vậy thì ông có thể phân tích cụ thể hơn về vấn đề này không ạ?
Dạ vâng, có thể nói là đất đai là một lĩnh vực rất là phức tạp.
Nó có rất nhiều các cái nội dung trong đó.
Và trước hết thì liên quan tới là.
Như là các cái văn bản mà Phó Thủ tướng Lê Văn Thành đã vừa mới ký.
Đó là liên quan đến cái nội dung là về quy hoạch và kế hoạch.
Sử dụng đất 5 năm, 10 năm.
Và thậm chí là hiện nay chúng ta đang cần phải có một cái tầm nhìn.
Liên quan tới cái việc.
Chúng ta sẽ chuyển sang một cái trạng thái phát triển mới.
Và do đó thì cái việc quản lý sử dụng đất của chúng ta.
Cũng sẽ phải đạt được cái mục tiêu.
Khi mà chúng ta có một cái mô hình tăng trưởng.
Cũng như là cái mục tiêu về phát triển kinh tế xã hội.
Trong thời gian 5, 10 hay thậm chí là tầm nhìn 20 năm tới.
Cái vấn đề thứ hai là để thực hiện cái quy hoạch đó.
Thì chúng ta sẽ phải có một loạt những cái biện pháp.
Trong đó nổi lên các cái nội dung đơn cử.
Ví dụ là liên quan đến cái tài chính và đất đai.
Đó là các cái khoản thu ngân sách từ đất đai.
Hay một cái vấn đề rất lớn.
Và chúng ta cũng đang hoàn thiện trong cái thời gian tới.
Căn cứ vào cái nghị quyết của Trung ương Đảng.
là cái nghị quyết mười tám mười tám ban hai
Ví dụ như là liên quan đến vấn đề về giá đất.
Để làm sao mà chúng ta có thể định giá đất.
Theo cái nguyên tắc thị trường.
Thì đây là những cái vấn đề rất lớn.
Và các cái nội dung liên quan đến chế độ.
Về thu hồi, đền bù, giải phóng mặt bằng.
Như là chúng ta cũng đã chia sẻ.
Thì chúng ta cũng đã ngay nghị quyết 18.
Của Trung ương Đảng.
Cũng đã đặt ra một cái nguyên tắc.
Tức là những cái người bị thu hồi đất.
Thì họ sẽ phải có được.
Các cái điều kiện sống tốt hơn.
Hoặc là ít nhất là bằng.
So với cái điều kiện cũ.
Và như vậy thì chúng ta đã mở ra.
Thứ nhất là về cái thẩm quyền.
Về thu hồi đất giao cho Ủy ban nhân dân cấp tỉnh.
Và cho Ủy ban nhân dân cấp huyện.
Kèm theo những cái cơ chế giám sát.
Kiểm tra để làm sao mà họ thực hiện đúng.
Các cái quy định này.
Cái vấn đề thứ hai chúng ta rất quan tâm.
Đó là các cái quyền lợi của những người bị thu hồi đất.
Thì chúng ta có.
Những biện pháp ví dụ như là chúng ta sẽ đền bù bằng đất.
Chúng ta sẽ đền bù bằng nhà.
Và thậm chí chúng ta có thể là đền bù bằng tiền.
Các cái điều kiện cụ thể.
Cũng như là căn cứ vào nguyện vọng của những người bị thu hồi đất.
Tôi cho rằng đây là những cái nguyên tắc.
Những biện pháp hết sức là phù hợp.
Với cả những cái người.
Đối tượng mà đã bị là thu hồi đất.
Trong các cái kế hoạch giải phóng mặt bằng.
Và vấn đề thứ ba nữa mà chúng.
Thứ tư mà chúng ta cũng đang hoàn thiện.
Đó là vấn đề về các cái chế độ sử dụng đất.
Để làm sao mà chúng ta có những cái quỹ đất.
Vừa để phát triển kinh tế xã hội.
Đồng thời cũng phù hợp.
Với cả các cái quyền lợi của nhân dân.
Trên cái phạm vi quy hoạch cả nước.
Cũng như là của từng địa phương.
Vâng ạ, bên cạnh cái việc mà chúng ta hoàn thiện.
Cái hệ thống pháp luật trong quản lý sử dụng đất đai.
Thì một cái yêu cầu rất là quan trọng.
Đó là chúng ta cần phải xử lý nghiêm.
Những cái hành vi tham nhũng tiêu cực.
Trong cái quá trình này.
Vậy thì theo ông cần phải có một cái cơ chế quản lý giám sát.
Cụ thể như thế nào ạ?
Dạ vâng, có thể nói là do cái giá trị của đất đai.
Do những cái biến động của thị trường.
Có thể nói là rất là bất ngờ.
Và có nhiều cái mà chúng ta không dự báo được.
Chưa kể cũng có một số nơi.
Một số chỗ.
Cũng đã buông lỏng trong cái vấn đề về quản lý đất đai.
Do đó thì cái vi phạm về quản lý đất đai.
Trong thời gian vừa qua.
Cũng có thể nói là khá nhiều.
Khắp các địa phương.
Và chính cái điều đó là trong các cái văn bản.
chúng ta đang hoàn thiện đến nay
Thì một trong các cái mục tiêu.
Đó là chúng ta làm sao mà ngăn chặn.
Các cái vi phạm trong lĩnh vực quản lý và sử dụng đất đai.
Nó tôi đơn cử.
Ví dụ như là liên quan đến vấn đề về định giá đất.
Thì chúng ta giảm bớt.
Chúng ta đã quyết định.
trong những quyết định người ta
Đó là chúng ta bỏ cái khung giá đất.
Và để làm sao cái bảng giá đất.
Cũng như là xác định cái giá đất cụ thể.
Nó phù hợp hơn với các nguyên tắc của thị trường.
Cái vấn đề thứ hai.
Là chúng ta cũng quy trách nhiệm một cách rõ ràng.
Cho Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp tỉnh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp huyện.
Cũng như là các cơ quan tham mưu.
Trong vấn đề quản lý và sử dụng đất đai.
Và cái vấn đề thứ ba.
Đó là chúng ta cũng.
Bố trí tổ chức.
Và hoàn thiện cái hệ thống.
Các cái khoản thu ngân sách.
Hay nói cách khác là tài chính từ đất đai.
Và bên cạnh đó thì chúng ta cũng có.
Những cái quy định một cách cụ thể.
Rõ ràng về việc là chúng ta bảo vệ.
Các quỹ đất của đơn cử.
Ví dụ như là quỹ đất nông nghiệp.
Quỹ đất trồng lúa.
Hay là những cái mà chúng ta phát triển.
Các cái quỹ đất đô thị.
Cũng như là cái nhà ở đô thị.
Và bên cạnh đó thì chúng ta cũng dành ra.
Những cái nguồn lực.
Đặc biệt là nguồn lực đất đai.
Để thực hiện các chính sách xã hội.
Ví dụ như là chính sách nhà ở.
Cho người có thu nhập thấp.
Chính sách nhà ở xã hội.
Và tôi nói tóm lại là cái.
Đất đai của chúng ta sẽ phải được quản lý và sử dụng.
Để làm sao nó vừa phù hợp với quy hoạch.
Với chiến lược phát triển kinh tế xã hội.
Vừa đồng thời đảm bảo cái quyền lợi của người dân.
Và nâng cao cái trách nhiệm.
Của những cái tổ chức và cá nhân.
Trong vấn đề quản lý và sử dụng đất đai.
Vâng, đúng như ông nói là.
Để chúng ta hạn chế được những cái vụ việc như thế này.
Thì chúng ta cũng phải nêu cao rõ.
Cái vai trò đứng đầu quản lý của các bộ ngành.
Đúng không ạ? Và rất là kịp thời.
Thì mới đây thành phố Hà Nội cũng đã có những cái chỉ đạo.
Về siết chặt quản lý hoạt động đấu giá đất.
Để kiểm soát chặt chẽ.
Từ khâu thiết lập hồ sơ dự án đấu giá đất.
Cho đến công tác thu hồi giải phóng mặt bằng.
Và người tham gia đấu giá đất.
Thì cũng sẽ phải nộp tiền đặt trước.
Bằng 20% giá khởi điểm của tài sản đấu giá.
Vậy thì theo ông quy định này.
Thì có giảm được cái nguy cơ là thổi giá đất.
Cũng như là bỏ tiền đặt cọc hay không ạ?
Dạ vâng, trước hết thì phải khẳng định.
Đấu giá đất là một hình thức.
Có thể nói là rất phù hợp với cái cơ chế thị trường.
Trong cái bối cảnh mà.
Cái cơ chế quản lý và sử dụng đất đai.
Chúng ta như hiện nay.
Bên cạnh cái việc là chúng ta sử dụng các biện pháp.
Về đấu thầu dự án có sử dụng đất chẳng hạn.
Hay là các biện pháp mà giao đất có thu tiền sử dụng đất.
Thì tôi đánh giá cái biện pháp đấu giá đất.
Là một trong biện pháp rất quan trọng.
Và chính cái việc mà thành phố Hà Nội.
Căn cứ vào những cái diễn biến thực tế.
Trong cái triển khai tổ chức đấu giá đất.
Trong cả nước.
Trong cái thời gian vừa qua.
Đã kịp thời có những cái chỉ đạo.
Một cách cụ thể rõ ràng.
Để làm sao hạn chế những cái sai phạm.
Trong đấu giá đất để đấu giá đất thật sự.
Trở thành một cái hình thức.
Trong cái việc là mà chúng ta sử dụng.
Trên cái thị trường để mà có đất.
Cho các cái dự án.
cũng như là cho cả tổ chức.
Cũng như là cá nhân.
Thì tôi cho rằng những cái chỉ đạo đó nó cũng đã đi đúng hướng.
Cái đầu tiên và quan trọng nhất đó là đảm bảo.
Cho cái đấu giá đất của chúng ta thực hiện một cách công khai.
Minh bạch và làm sao mà những người tham gia.
Họ có thể là cạnh tranh một cách bình đẳng được.
Thì đó là những cái nó phù hợp.
Và đồng thời hạn chế được cái vấn đề.
Là bỏ cọc sau khi đã trúng đấu giá đất.
Thì đó là những biện pháp cụ thể.
Và phù hợp với cái tình trạng hiện nay.
Cũng như là giúp cho cái đấu giá đất của chúng ta.
Nó sẽ phát huy một cách tích cực nhất.
Vâng ạ, xin được.
Cảm ơn tiến sĩ Vũ Đình Ánh với.